Ủy ban Thường vụ Quốc hội phối hợp với Văn phòng Chính phủ tổ chức hội nghị triển khai thực hiện chương trình xây dựng luật pháp lệnh của Quốc hội.
Các tháng cuối năm 2019, 2020, theo nghị quyết số 78 được thông qua tại kỳ họp thứ 7 tháng 5 năm 2019.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao và đồng chí Uông Chu Lưu, Phó Chủ tịch Quốc hội, đồng chủ trì hội nghị.
Theo nghị quyết của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tại kỳ họp thứ 8 diễn ra vào tháng 10 tới đây.
Quốc hội sẽ xem xét thông qua 10 dự án luật và cho ý kiến về 8 dự án luật khác.
Tại kỳ họp thứ 9 vào tháng 5 năm 2020 sẽ xem xét thông qua 8 dự án luật đã được cho ý kiến tại kỳ họp thứ 8.
Tính đến ngày 16 tháng 7, đã có 4 dự án luật được cho ý kiến như luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam, luật cán bộ công chức và luật viên chức.
Các dự án luật đều dự kiến trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội vào tháng 8 như Bộ luật Lao động sửa đổi, Luật Kiểm toán.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục chỉ đạo việc triển khai chương trình năm 2019, 2020 và dành thời gian cho việc thảo luận, cho ý kiến về các dự thảo luật do chính phủ trình.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ tiếp tục chỉ đạo đôn đốc để đẩy nhanh tiến độ soạn thảo, trình, ban hành, khắc phục tình trạng xin lùi thời hạn trình và xin rút các dự án luật pháp lệnh.